Sau hơn 6 tháng tích cực thu thập, xác minh thông tin, tổ chức tìm kiếm.
Đội 589 Bộ Chỉ huy Quân sự Quảng Bình đã phát hiện cất bốc.
Quy tầm được 26 hải cốt liệt sĩ quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam hy sinh tại chiến trường Lào.
Các hải cốt liệt sĩ được đưa về an táng tại nghĩa trang liệt sĩ Ba Dốc, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Tại buổi lễ, các đại biểu cùng đông đảo nhân dân kính cẩn dâng hoa, thắp hương tưởng niệm.
Bày tỏ lòng tri ân và biết ơn sâu sắc các liệt sĩ đã anh dũng hy sinh vì độc lập dân tộc.
Vì lý tưởng cách mạng của Đảng và sự nghiệp giải phóng đất nước Lào anh em.